mình thương phi nhung là vì lúc nào em ấy cũng nhớ ơn đến người chị đã dìu dắt em ấy vào nghề
mặc dù đã năm lần bảy lượt nói với phi nhung là em đã trả ơn cho chị hết rồi khi em nhận nuôi bao nhiêu đứa trẻ mổ côi
em đã làm được một việc mà chị không làm được
khi em đang ở trên đài danh vọng thì chị không bao giờ nhắc đến em
nhưng khi em có chuyện không may thì chị luôn ở bên em
trong một video được chia sẻ mới đây phi nhung từng bật khóc khi dựa vai trisi phương trinh

phi nhung khẳng định trisi là người đã dẫn đường chỉ lối cho cô vào nghề
việc phi nhung luôn nỗ lực làm thiện nguyện cũng là cách để cô trả ơn cho trisi phương trinh
đáp lại trisi phương trinh cho biết cô không cần phi nhung phải nhắc đến tên mình trên mặt báo
Gái ruột của Phi Nhung lại tiết lộ tình trạng của mẹ như vậy. Khi Phi Nhung nằm xuống.
tất cả những hoạt động thiện nguyện phi nhung đã làm là quá đủ với cô rồi
Nhưng chị vẫn không thể nào chấp nhận được sự thật. Chị lịm người khi nghe tin em đã ra đi Nhung ơi. Chiếc khăn tang em.

em đi hát mọi việc ở mỹ là chị trisi phương trinh thay em lo cho wendy

nhiều khi em sợ chị buồn nhiều người cũng hỏi sao không bao giờ thấy phi nhung nhắc tên chị trên báo
nhưng em biết là em hiểu chị hiểu là đủ
tính em giống chị ngại giải thích không thích kể lề
chị trisi phương trinh đâu chỉ giúp mình em chỉ giúp cả anh hoài linh anh thanh hà
Lại, Gigi Phương Trinh cho biết cô không cần Phi Nhung phải nhắc đến tên mình trên mặt báo hay mỗi lần gặp phải cảm ơn. Tất cả.
Những hoạt động thiện nguyện Phi Nhung đã làm là quá đủ với cô rồi. Ngày xưa chị Gigi Phương Trinh lo cho em, sau đó đến lượt lo cho con em. Em đi hát, mọi việc ở Mỹ là chị Gigi Phương Trinh thay em.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo